Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đến thăm, kiểm tra công tác, sẵn sàng chiến đấu và chúc Tết cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Những năm qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển luôn khẳng định là lực lượng nòng cốt, chuyên trách trong thực thi pháp luật trên biển.
Trong công tác đã chủ động nắm chắc tình hình mọi mặt, đánh giá dự báo chính xác các tình huống, kịp thời tham mưu, đề xuất với Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng các phương án xử lý các tình huống trên biển một cách linh hoạt, hiệu quả, đúng đối sách, đúng pháp luật của Việt Nam.
Cũng như pháp luật quốc tế, tổ chức tuần tra kiểm soát bảo vệ chủ quyền, duy trì thực thi pháp luật trên các vùng biển.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích nổi bật của lực lượng cảnh sát biển đã đạt được trong năm qua.
Song lực lượng cảnh sát biển cần phát huy truyền thống anh hùng, tinh thần đoàn kết nhất trí, khắc phục tốt khó khăn, chung tay xây dựng lực lượng vững mạnh toàn diện.
Có chất lượng tổng hợp và sức chiến đấu ngày càng cao, đủ khả năng hoàn thành tốt chức năng nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và quân đội, nhân dân giao phó.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu cấp ủy, chỉ huy các cấp cần quản lý, nắm chắc tình hình tư tưởng.
Động viên cán bộ, chiến sĩ và chăm lo cho bộ đội vui xuân, đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm và sẵn sàng chiến đấu cao.
Tổ chức duy trì nghiêm các chế độ nền nếp, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Tiếp tục triển khai quyết liệt, hiệu quả đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Phòng chống tội phạm, ma túy dịp trước, trong và sau Tết, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.